Sau nhiều ngày thu gom phế thải cho xỉ bóng đèn do vụ cháy lớn ngày 28 tháng 8 gây ra.
Ngày hôm nay, các lực lượng thuộc binh chủng hóa học và Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã huy động thêm nhân lực.
Và phương tiện gấp 3 lần trước đó để hoàn thành tẩy độc tại hiện trường công ty cổ phần bóng đèn.
Phích nước Rạng Đông ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Theo đó, từ ngày 12 tháng 9 đến ngày 5 tháng 10, binh chủng hóa học đã tiến hành dùng các loại hóa chất.
Và phương pháp tiêu tẩy khác nhau như cơ học, hóa học, hóa lý theo đúng quy trình đã được cơ quan chức năng phê duyệt.
Binh chủng hóa học đã dùng 4 tấn hóa chất chống lan tỏa phát tán chất độc với các phế thải sau vụ cháy.
Như cho xỉ, bóng đèn, vật liệu xây dựng, 10 xe chuyên dụng tiêu tẩy và quan trắc.
lít hóa chất để thực hiện nhiệm vụ với tinh thần khẩn trương nhất.
Sau khi tiến hành quan trắc, bảo đảm mọi yêu cầu về môi trường, lực lượng sẽ tiến hành bàn giao toàn bộ mặt bằng.
Hiện công ty đang tiến hành xây dựng lại tường bao ngăn cách nhà kho với khu dân cư xung quanh.
Với phần diện tích nhà kho đã bị cháy, sau khi được bàn giao, công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông dự kiến sẽ khôi phục một phần để sản xuất ổn định hơn.